Liên quan đến vụ triệt phá tụ điểm thác loạn karaoke Ruby ở số 8 đường vòng Hồ Sen.
Phường Hàng Kênh, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Công an thành phố Hải Phòng cho biết đã khởi tố vụ án và bắt giữ thêm một đối tượng để điều tra làm rõ vụ việc.
Đối tượng bị bắt để điều tra xử lý về hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy là Lê Viết Đức.
bốn tuổi, trú ở xã Dương Quan, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Trước đó vào 2 giờ sáng ngày 29 tháng 6, tổ công tác của Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an kết hợp với Công an thành phố Hải Phòng.
Khám xét khẩn cấp nhà hàng karaoke Ruby đã thu giữ được 82 viên nén, 18 túi nhỏ đựng chất bột và chất tinh thể.
Cùng một số vỏ túi dính chất bột và chất tinh thể nghi là ma túy.
Tiến hành xét nghiệm nước tiểu của 276 khách hát và nhân viên nhà hàng, có 105 người dương tính với chất ma túy.
Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an và Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung.
Khẩn trương điều tra làm rõ hành vi vi phạm pháp luật của các cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.